Sữa công thức hay còn gọi là sữa bột trẻ em là các loại sữa được sản xuất dành riêng làm thức ăn cho trẻ.
Các loại sữa này có nguồn gốc từ sữa động vật như sữa bò, sữa dê hoặc sữa thực vật, sữa từ hạt đậu nành.
Theo các nhà sản xuất, sữa công thức đang ngày càng hoàn thiện hơn khi bổ sung được nhiều vi chất dinh dưỡng cần thiết cho trẻ.
Tăng cường khả năng hấp thụ, giúp trẻ tăng cân, tăng chiều cao, phát triển trí tuệ trong những năm tháng đầu đời. Người ta gọi chữ sữa công thức nó thực ra là một cái tên rất là mới để người ta chỉ một cái khái niệm là cái sữa đó được pha chế theo một cái công thức nhất định, tùy theo cái mục đích mà người ta sử dụng để mà cho một cái đối tượng nào đó, mà đặc biệt.

Rằng việc uống sữa công thức sớm là cần thiết cho con khi trong sữa công thức có những dưỡng chất mà sữa mẹ không có. 6 tháng đầu thì mình cho con bú mẹ hoàn toàn, nhưng mà sau 6 tháng hết nghỉ thai sản thì mình đi làm nên là chỉ có phương án là đành cho bé uống sữa, bởi vì đi làm thì không có thời gian để hút sữa ra cho bé. Cái sữa nào mà nó tốt cho hệ tiêu hóa của bé, bởi vì là các em bé thì hệ tiêu hóa rất là non nớt, nếu mà có rất là dễ các.
Sữa sữa công thức gây táo bón cho em bé thì mình cân nhắc xem sữa nào mà được giới thiệu là mát và tốt cho hệ tiêu hóa.
Đấy là tiêu chí đầu tiên.
Tiêu chí tiếp theo thì sữa nào mà nhiều chất, nhiều các dinh dưỡng bổ sung cho bé mà sữa mẹ không có thì mình lựa chọn.
Sử dụng sữa công thức cũng là lựa chọn của chị Huệ ở Thanh Xuân, Hà Nội khi lượng sữa mẹ không đủ để cho con bú.
Tuy nhiên, phải khẳng định.
Các loại sữa công thức dù có được quảng cáo như thế nào cũng chỉ là một loại thực phẩm chế biến sẵn.
Được bổ sung các dưỡng chất nhân tạo khác hoàn toàn so với sữa mẹ.
Đứa trẻ nó không được ăn đầy đủ, đúng không? Thì có thể thay thế, đúng không? Có thể sử dụng sữa công thức.
Nhưng không phải sữa công thức là mang lại sức khỏe cho đứa trẻ.
Sữa công thức có thể rất nhiều vitamin, rất nhiều khoáng chất, rất nhiều chất A, chất B, chất C.
Người ta bổ sung vào đấy và người ta bảo thế là nó phù hợp.
Nhưng đứng về một quan điểm dinh dưỡng thì tôi khẳng định không có thể sản xuất được cái loại sữa nào giống sữa mẹ phù hợp cho trẻ.
Không có một cái gì mà tốt hơn sữa của người mẹ.
Và thứ hai là nó vừa nói đến việc là cái thành phần dinh dưỡng nó đành rồi.
Nhưng mà bản thân trong cái cơ thể của người mẹ trong quá trình nuôi con ấy.
Họ đã tiết ra những cái chất mà người ta gọi là có khả năng tạo nên điều kiện trong điều kiện miễn dịch cho trẻ con rất là tốt. Cho nên trẻ.
Con mà nuôi bằng sữa mẹ ít bị bệnh hơn là nuôi bằng những loại sữa khác.
Vì vậy cho nên là cái sữa mẹ là tốt nhất.
Có thể nói, sữa mẹ là một hợp chất phức tạp bao gồm những men tiêu hóa, hormone, chất tăng trưởng.
Các kháng thể chống lại viêm nhiễm và phát triển sức đề kháng ở trẻ.
Điều mà sữa công thức dù có được bổ sung vào cũng không phát huy được công dụng như trong sữa mẹ.
Nhiều nhà khoa học coi sữa mẹ như là một vật thể sống khi có thể thay đổi cùng với sự lớn lên của đứa trẻ.
Các nhà khoa học đã tiến hành so sánh sữa mẹ và sữa công thức dưới kính hiển vi.
Và nhận thấy sự di chuyển của các phân tử nước, lipid và bạch cầu trong sữa mẹ.
Điều mà sữa công thức hoàn toàn không có.
Một điều nữa mà sữa công thức không thể thực hiện được đó chính là gắn kết tình cảm mẹ con.
Việc cơ thể mẹ và bé được tiếp xúc và kết nối thường xuyên.
Chính là con đường để mẹ và bé xây dựng tình cảm.
Đầu đời. Đây cũng chính là cảm nhận của nhiều bà mẹ nuôi con hoàn toàn bằng sữa mẹ.
từ lúc ấy cho đến sáu tháng từ lúc đẻ cho đến sáu tháng mà rất tốt là sữa nó

sữa mẹ giúp phục hồi sâu sinh để có hồi tử cung và tiết sữa tốt
Sữa non. Tác dụng của sữa mẹ thì có rất nhiều tác dụng. Sữa mẹ giúp phục hồi sau sinh, về co hồi tử cung và tiết sữa tốt. Sữa mẹ giúp cho trẻ và mẹ tăng thêm tình cảm. So key nutritional requirement, key nutritional factor required for the
WHO khuyến cáo về việc sử dụng sữa mẹ như sau.
Mẹ bắt đầu cho con bú ngay trong một tiếng đầu sau khi sinh.
Khuyến cáo thứ hai là trẻ sơ sinh nên được bú sữa mẹ hoàn toàn trong 6 tháng đầu tiên.
Và duy trì trong 2 năm tiếp theo để trẻ được cung cấp những dưỡng chất dinh dưỡng cần thiết cho sự phát triển.

vì vậy các con bú sữa mẹ có thể được bú sữa mẹ hoàn toàn trong sáu tháng đầu tiên và duy trì trong hai năm tiếp theo để trẻ được cung cấp những dưỡng chất dinh dưỡng cần thiết cho sự phát triển
Các bà mẹ nếu không có nguyên nhân đặc biệt thì cần tuân thủ khuyến cáo cho trẻ bú hoàn toàn trong 6 tháng và duy trì trong 2 năm đầu đời để trẻ có được sự phát triển tốt nhất.
Sữa công thức về bản chất chỉ là một loại thực phẩm giàu protein và dễ hấp thụ như các loại sữa nói chung.
Vì vậy, đối với trẻ giai đoạn 6 tháng tuổi, chỉ trong những trường hợp bất khả kháng như mẹ mắc bệnh truyền nhiễm hoặc không có sữa thì mới sử dụng sữa công thức thay thế.
Việc sử dụng sữa công thức cần có sự tư vấn và giám sát chặt chẽ của các bác sĩ dinh dưỡng để đảm bảo trẻ có sức khỏe tốt nhất.
Recommendation to breastfeeding is three point. First one is mother initiate Những dưỡng chất cần thiết cho sự phát triển của trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ bao gồm năng lượng và protein, vitamin A và vitamin B6, vitamin D, canxi cùng với sắt và kẽm.
Và sữa mẹ chính là nguồn thực phẩm chứa đầy đủ những dưỡng chất mà đứa trẻ cần để phát triển khỏe mạnh.
To provide the better nutrition to make happen to better development.
Sau khi sinh, các bà mẹ cũng cần lưu ý những nguyên tắc sau để đảm bảo nguồn sữa đầy đủ cho con.
Tập cho con bú nhiều lần và liên tục trong những ngày đầu để kích thích sữa về.
Ăn uống đầy đủ chất dinh dưỡng và đa dạng thực phẩm, không kiêng khem để cung cấp đủ chất dinh dưỡng cho sữa.
Nghỉ ngơi đầy đủ và giữ vệ sinh cơ thể sạch sẽ cũng là biện pháp để sữa mẹ về đều và liên tục.

nghỉ ngơi đầy đủ và giữ vệ sinh cơ thể sạch sẽ cũng là biện pháp để samiento sữa